Chưa đầy một tuần, đồn biên phòng Tây Yên thuộc Bộ đội Biên phòng Kiên Giang.
Đã liên tục bắt giữ 3 vụ tàu đánh cá vận chuyển dầu trái phép trên biển.
Tổng số tăng vật phát hiện thu giữ hơn 62.500 lít dầu đeo.
Vụ gần đây nhất, rạng sáng ngày 18 tháng 8, đồn biên phòng Tây Yên đã phát hiện.
Bắt giữ hai cặp tàu đánh cá công suất lớn, vận chuyển gần 40 lít dầu đeo.
Chủ của hai cặp tàu này đều ngụ tại thành phố Rạch Giá.
Các ngư phủ đi trên các tàu khai nhận số dầu này mua từ một tàu nước ngoài trên biển.
Và không xuất trình được giấy tờ liên quan đến số dầu.
Trước đó vào ngày 12 và ngày 15 tháng 8, qua tin báo từ quần chúng nhân dân.
Đồn biên phòng Tây Yên đã kiểm tra hành chính tàu cá KG 95161 TS và KG 91371 TS.
Do ông Phan Quang và ông Nguyễn Thanh Bình cùng ngụ tại thành phố Rạch Giá làm chủ.
Lực lượng biên phòng đã phát hiện và tạm giữ hơn 22.500 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc.
Theo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Kiên Giang, gần đây việc mua bán vận chuyển dầu trái phép trên biển.
Đang có dấu hiệu gia tăng. Vì vậy cần có sự vào cuộc quyết liệt của các lực lượng.
Để đấu tranh, phòng chống tình trạng vận chuyển dầu trái phép trên biển.